Chiến thắng lịch sử của Olympic Việt Nam trước Olympic Syria tại tứ kết môn bóng đá nam ASEAN 18 vào đêm qua.
Đã khiến hàng triệu con tim hâm mộ Việt Nam vỡ òa trong niềm vui hạnh phúc.
Còn với những cổ động viên có mặt tại sân bóng để trực tiếp theo dõi và cổ vũ cho đội tuyển thi đấu.
Thì họ có lẽ là những người may mắn nhất.
Trong phần cuối của chương trình Thời sự tối nay, chúng ta hãy cùng đến với màn ăn mừng chiến thắng.
Kiểu Viking của các cầu thủ để tri ân các cổ động viên.
Và xem huấn luyện viên Park Hang-seo dặn dò cầu thủ những gì sau trận đấu.
Ngày hôm nay chúng ta đã thành công rồi.
Mỗi bước mà chúng ta đi đều gọi là những trận chung kết và chúng ta đều giành chiến thắng.
Trận đấu tiếp theo gặp Hàn Quốc, chúng ta sẽ thắng được họ.
Chúng ta không có gì phải ngại cả, tuyệt đối không có gì phải ngại, được chứ?
Hàn Quốc họ cũng đá hiệp phụ, họ cũng giống hệt chúng ta.
Bây giờ là thời điểm ai nghỉ ngơi tốt hơn, tập trung tốt hơn, người ấy sẽ có cơ hội.
Chúng ta là người Việt Nam, chúng ta phải tự hào vì điều đó.
Chúng ta phải tự hào về điều đó. Ok.